Đồn biên phòng cửa khẩu Trà Lĩnh chủ trì phối hợp với phòng trinh sát phòng phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội biên phòng tỉnh Cao Bằng và công an xã Tri Phương, huyện Trùng Khánh.
Vừa bắt giữ ba đối tượng tổ chức môi giới cho người nước ngoài nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Trong khi thực hiện nhiệm vụ tại khu vực mốc 756 xã Tri Phương, huyện Trùng Khánh.
Lực lượng chức năng đã phát hiện bắt quả tang Sầm Văn Thuần, chú tại xã Tri Phương, huyện Trùng Khánh.
Có hành vi tổ chức môi giới cho ba người đàn ông Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Qua khai thác nhanh, ba công dân Trung Quốc khai nhận mục đích nhập cảnh trái phép vào Việt Nam để tìm việc làm.
Qua đấu tranh, đối tượng Thuần khai nhận được Nông Văn Vũ cùng ở xã Tri Phương.
Thuê đón ba người Trung Quốc với số tiền công là 12 triệu đồng một người.
Hiện đồn biên phòng cửa khẩu Trà Lĩnh đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Hoàn chỉnh hồ sơ bàn giao cho cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh thụ lý theo quy định.
Tổ chức môi giới cho người khác nhập cảnh trái phép, Nguyễn Xuân Trường.
Trú tại huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai, vừa bị phòng an ninh điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phối hợp với một số đơn vị nghiệp vụ bắt giữ.
Cụ thể vào khoảng 22 h 10 phút ngày 21 tháng 11, tại chốt kiểm soát phòng chống dịch số.
Hai trên quốc lộ 1A thuộc địa phận xã Phong Thu, huyện Phong Điền, lực lượng công an phát hiện xe ô tô.
Do Nguyễn Xuân Trường điều khiển, trên xe chở bốn người nước ngoài nghi mang quốc tịch Trung Quốc nhập cảnh trái phép.
Tại cơ quan công an, đối tượng Trường khai nhận được một người đàn ông miền Nam thuê chở bốn người này.
Từ khu công nghiệp Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh vào Long Thanh, Đồng Nai với giá 17 triệu đồng.
Cơ quan an ninh điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Xuân Trường để tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an thị xã Duyên Tiên, tỉnh Hà Nam cho biết vừa phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao của Bộ Công an triệt phá thành công chuyên án bắt giữ đối tượng.
Ninh Đắc Huân, chú tại quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông.
Phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản thông qua huy động lôi kéo người đầu tư.
Tham gia đầu tư tiền ảo.
Tại cơ quan công an, Huân khai là người quản trị điều hành sàn tiền ảo tbctrade com.
Đã phát hành đồng TCFX và thành lập nhóm có tên là Team Star Diamond.
Với mục đích thu hút các nhà đầu tư tham gia đầu tư tiền ảo, hứa hẹn mang lại lợi nhuận lớn.
Từ đầu tháng 11 năm 2020 đến nay, Huân đã chiếm đoạt tài sản của 5 nhà đầu tư tại thị xã Duy Tiên.
Với tổng số tiền khoảng 300 triệu đồng và khai thác dữ liệu từ các khách sạn khi thành lập đến nay.
Đã có hàng nghìn nhà đầu tư với tổng số tiền khoảng 55 tỷ đồng.
Ngoài ra, đối tượng còn quản trị 8 sàn giao dịch tiền ảo khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Duy Tiên đã khởi tố và tạm giam đối với Ninh Đắc Huân để điều tra.
Tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy, hai đối tượng vừa bị lực lượng chức năng Nghệ An bắt giữ.
Và thu giữ 6 bánh heroin và 200 viên hồng phiến.
Trước đó, công an huyện Quế Phong phát hiện đối tượng Lì Giống Pó.
Trú tại xã Tri Lễ, huyện Quế Phong.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã lập án đấu tranh.
Vào ngày 26 tháng 11 năm 2021, xác định Lý Giống Pó cùng chú của mình là Lý Bá Ca.
Đang tập kết ma túy với số lượng lớn để đưa đi tiêu thụ.
Khi hai đối tượng mang theo ma túy đến bản Minh Châu, xã Trì Lễ, huyện Quế Phong.
Các mũi công tác đã nhanh chóng đồng loạt áp sát và khống chế.
Bắt giữ thành công các đối tượng, thu giữ 6 bánh heroin và 200 viên hồng phiến.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận về hành vi phạm tội của mình.
Công an huyện Đông Hải, Bạc Liêu cho biết đang tạm giữ 4 đối tượng để điều tra.
Về hành vi trộm cắp và tiêu thụ tài sản liên quan đến vụ trộm tôm nguyên liệu.
Tại một doanh nghiệp thu mua ở ấp Kê Giang A, xã Long Điền, huyện Đông Hải.
Bốn đối tượng gồm Ngô Văn Bình, 33 tuổi, ngụ tại thị xã Giá Rai.
Trương Tấn Sang, 24 tuổi, ngụ tại thành phố Bạc Liêu, Tô Thanh Nhân, 20 tuổi.
Và Trần Văn Nhớ, 38 tuổi, cùng ngụ tại huyện Đông Hải.
Theo chủ cơ sở, thời gian qua thường xảy ra tình trạng mất trộm tôm nguyên liệu.
Sau khi thu mua về dự trữ tại các thùng đông lạnh của công ty.
Và nghi ngờ người làm thuê thực hiện hành vi trộm cắp tôn.
Qua xác minh, công an huyện phối hợp với công an xã Long Điền.
Tiến hành tuần tra giám sát khu vực này.
Tối ngày 29 tháng 11, lực lượng bắt quả tang có hai đối tượng.
Đang vận chuyển 251 kg tôm nguyên liệu ra khỏi khu vực cổng công ty.
Các đối tượng khai nhận trước khi thực hiện vụ trộm.
Bình bàn bạc móc nối với Sang Nhân thực hiện trộm tôm để bán lấy tiền.
Bình gọi điện cho Nhớ để liên hệ thu mua tôm sau khi trộm được thì Nhớ đồng ý.
Để không bị phát hiện, các đối tượng còn cắt cầu giao điện để tắt hệ thống camera.
Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên cũng vừa phát hiện bắt giữ một đối tượng.
Đã gây ra 8 vụ trộm cắp tài sản với giá trị gần 200 triệu đồng.
Đối tượng bị bắt giữ là Tống Ngọc Thắng, sinh năm 1987.
Trú tại tổ 9 phường Quang Vinh, thành phố Thái Nguyên.
Do cần tiền mua ma túy sử dụng, từ khoảng tháng 10 đến tháng 11 năm 2021.
Thắng đã thực hiện 8 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố.
Trong đó có 7 vụ tại các căn shop house thuộc khu đô thị Pisenza, Đồng Bẩm.
Thủ đoạn của Thắng là lợi dụng đêm tối đột nhập vào các căn hộ qua ô cửa sổ không đóng.
Hoặc phá khóa các cửa trên mái nhà, sau đó lục lọi trộm cắp các tài sản.
Như điện thoại di động, bếp từ, máy khoan, máy đục bê tông, bình nóng lạnh.
Và trên 110 triệu đồng tiền mặt.
Hiện công an thành phố Thái Nguyên đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Thắng để tiếp tục điều tra theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, còn tại tỉnh Đồng Nai, thành phố Biên Hòa thì tình hình tội phạm trộm cắp tài sản.
Có dấu hiệu gia tăng trở lại bởi sau thời gian dài ẩn mình do giãn cách xã hội.
Và trước tình hình này thì lực lượng công an thành phố Biên Hòa đã mở.
Đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự.
Phục hồi các hoạt động kinh tế xã hội và phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Và qua một tháng thực hiện đợt cao điểm này, lực lượng công an đã đấu tranh.
Triệt phá 10 vụ trộm cắp tài sản, bắt giữ lý vào gần 20 đối tượng.
Và theo cơ quan công an, trong số các vụ trộm cắp tài sản trên thì có tới hơn 2/3 số vụ.
Là do người dân đã lơ là và mất cảnh giác trong việc bảo vệ tài sản của chính mình.
Đây là đối tượng Lê Minh Dương.
tuổi, trú tại phường Bình Thắng, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Vừa bị công an thành phố Biên Hòa bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo điều tra của cơ quan công an, vào khoảng 13 h ngày 20 tháng 11.
Đối tượng Lê Minh Dương phát hiện chiếc xe ô tô tải mang biển số 60C 46815 của ông Phan Khắc Định.
Trú tại phường Hố Nai, thành phố Biên Hòa, đỗ trước một cửa hàng vật liệu xây dựng.
Trên xe có sẵn chìa khóa nên Dương đã leo lên xe nổ máy tẩu thoát.
Qua trích xuất hệ thống camera.
Và áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Sau hơn 48 giờ đồng hồ, công an thành phố Biên Hòa đã bắt giữ được đối tượng Lê Minh Dương.
Thu hồi chiếc xe tải bị lấy trộm.
Sau khi trộm được, tôi chạy về phường Tân Phú, quận Thủ Đức.
Tôi có bán cho một cái gara xe có giá là 25 triệu đồng.
Theo tường trình của ông Phan Khắc Định, việc để xảy ra vụ trộm cắp nói trên.
Là do sự chủ quan, lơ là, mất cảnh giác của gia đình.
Vì gần cả chục năm nay, ông Định vẫn để xe ô tô.
Ở ngoài vỉa hè, trên xe cắm nguyên chìa khóa, không có người trông coi.
Sau đó 4 ngày thì công an đã tìm lại được chiếc xe cho gia đình tôi.
Qua sự việc đó thì thứ nhất là về phần lỗi bên nhà chúng tôi là.
Đã chủ quan để chìa khóa và không khóa cửa xe.
Đâm ra là tạo điều kiện cho tên trộm ăn cắp.
Cơ quan công an xác định Lê Minh Dương là đối tượng nghiện ma túy và nghiện game.
Không có nghề nghiệp ổn định.
Sau khi trộm cắp bán chiếc xe tải được 25 triệu đồng.
Dương đã sử dụng hết cho việc mua ma túy sử dụng và chơi game.
Tội phạm trộm cắp tài sản thì vẫn giữ một cơ cấu rất lớn trong cơ cấu tội phạm hiện nay.
Chiếm phải gần 50% các vụ phạm pháp hình sự trên địa bàn thành phố.
Thì trong đó thủ đoạn của các đối tượng vẫn tập trung vào lợi dụng cái việc chủ nhà là đi làm.
các đối tượng vẫn tập trung vào lợi dụng việc chủ nhà đi làm các đối tượng vẫn tập trung vào lợi dụng việc chủ nhà đi làm

Lợi dụng sự mất cảnh giác của chủ tài sản thì các đối tượng đã tiến hành phá khóa.
Và tiến hành các cái việc mà hoạt động lấy trộm tài sản.
Cũng theo Công an thành phố Biên Hòa, sau gần một tháng từ ngày 1 tháng 11.
Đến ngày 29 tháng 11, thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự.
Phục hồi các hoạt động kinh tế xã hội và phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Lực lượng công an toàn thành phố Biên Hòa đã đấu tranh làm rõ trên 20 vụ phạm pháp hình sự.
Trong đó 10 vụ trộm cắp tài sản, 2 vụ đánh bạc, bắt 58 đối tượng, triệt xóa 12 vụ với 36 đối tượng.
Về hành vi mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy.
Tình hình tội phạm từ nay đến cuối năm còn diễn biến phức tạp.
Ngoài việc đẩy mạnh công tác phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, tố giác tội phạm.
Công an thành phố Biên Hòa sẽ tập trung triệt xóa các băng nhóm tội phạm hoạt động bảo kê.
Cưỡng đoạt tài sản, cho vay lãi nặng, đòi nợ thuê, tội phạm đánh bạc, trộm cắp tài sản, cướp, cướp giật tài sản.
Các đường dây mua bán trái phép chất ma túy, không để hình thành các băng ổ nhóm tội phạm chuyên nghiệp gây bức xúc trong xã hội.
Nhằm mang lại cuộc sống bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.
Vào chiều ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh cho biết vừa phối hợp với đội Cảnh sát Hình sự Công an quận 1.
Công an quận 10 và công an quận 4 bắt giữ các đối tượng gồm Nguyễn Ngọc Tài sinh năm 1991, Nguyễn Chính Thiêm sinh năm 1993.
Nguyễn Quốc Hưng sinh năm 2005, cùng ngụ tại quận 4.
Nguyễn Văn Sơn sinh năm 1970, ngụ tại quận 7 để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, vào chiều tối ngày 22 tháng 11 năm 2021, Tài giả làm gái mại dâm đến công viên 23 tháng 9 quận 1 và mồi chài được một khách mua dâm.
Do đã bàn bạc trước nên trong lúc Tài thỏa thuận giá bán dâm thì các đối tượng còn lại sẽ tìm cách lấy trộm xe của khách.
Tuy nhiên, do khách khóa cổ xe nên đối tượng không lấy trộm được.
Chúng tiếp tục dẫn dụ khách đến một khách sạn trên địa bàn quận 10 để tìm cách lấy trộm chìa khóa xe.
Trong lúc người khách mua dâm đang tắm thì Tài lấy trộm chìa khóa xe đưa đồng bọn lấy xe tẩu thoát.
Sau khi thực hiện hành vi mua bán dâm xong, Tài nhanh chóng rời đi.
Các đối tượng mang chiếc xe trộm được đến một tiệm cầm đồ trên đường Nguyễn Thị Tần, phường 2 quận 8 để cầm lấy tiền tiêu xài.
Đến chiều qua, ngày 26 tháng 11, lực lượng cảnh sát hình sự đã phát hiện băng nhóm trên tại công viên 23 tháng 9 nên mời về làm việc.
Tại trụ sở công an, các đối tượng khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Chúng cho biết thường hoạt động tại khu vực trung tâm tp hcm.
Đối tượng chúng nhắm đến chủ yếu là người nước ngoài, nhưng do tình hình dịch bệnh Covid-19, khách nước ngoài không du lịch tại Việt Nam.
Nên băng nhóm này chuyển sang giàn cảnh khách Việt Nam để chiếm đoạt tài sản.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Bình vừa phối hợp với Công an thành phố Đồng Hới và các phòng nghiệp vụ.
Phá thành công chuyên án tín dụng đen với lãi suất lên tới 365% một năm.
Bắt giữ hai đối tượng gồm Lương Minh Ngọc và Nguyễn Thái Quý về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Điều đáng nói trong vụ án này là các đối tượng đã dùng hình ảnh nhạy cảm của người vay để thế chấp nếu như mà bên vay không có tài sản hay là giấy tờ tùy thân để cầm cố.
Và đây là thủ đoạn mới được các đối tượng tín dụng đen sử dụng để trục lợi bất chính, cần phải được triệt xóa.
Sau khi trao đổi qua mạng xã hội với nhóm đối tượng Lương Minh Ngọc và Nguyễn Thái Quý để muốn vay một món tiền để giải quyết việc riêng.
Các đối tượng đã đồng ý cho một người phụ nữ ở thành phố Đồng Hới vay số tiền gần 100 triệu đồng với các điều kiện là lưu ký giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Sau khi hoàn thành các thủ tục, các đối tượng đã chuyển cho nạn nhân số tiền 75 triệu đồng.
Tuy nhiên, vì cần tiền nên nạn nhân muốn vay thêm, các đối tượng chuyển tiếp cho nạn nhân vay hơn 10 triệu đồng nữa.
Và cắt lãi trước với lãi suất được tính từ 180% đến 365% một năm.
Sau thời gian, khi nạn nhân chưa có điều kiện để trả, các đối tượng ép buộc nạn nhân làm thủ tục sang tên quyền sử dụng thửa đất mà nạn nhân đã cầm cố trước đó.
Lúc nữa em tự lấy 5 triệu này anh thì anh nói đi chứ chị mà lấy thêm 5 triệu.
Là phải viết cái tờ giấy 3 tháng nữa là lùi lại 1-2 tháng, là cho em thời hạn 2 tháng nữa thôi.
Cho em thời 2 tháng thì em cũng đồng ý, thì ghi lại tờ giấy nợ là 2 tháng.
Sau đến khi em tìm được để mà vay mượn tiền được á, để mà nợ thì em mới điện thoại tới anh Ngọc.
Nói đi em cho chị chuộc lại sổ.
Thì anh Ngọc mới nói là.
Ôi, của chị quá hạn 8 ngày rồi, là 8 ngày là cái thời hạn 2 tháng nữa.
8 ngày thì là đi mới 8 ngày thôi em cho chị chuộc lại.
Với giá số tiền mấy được cả 200, 250 chị em cho chị chuộc lại.
Cũng giống như người phụ nữ ở Đồng Hới, sau khi thấy nhóm đối tượng Lương Minh Ngọc và Nguyễn Thái Quý quảng cáo trên mạng xã hội Zalo, Facebook.
Về việc cho vay tiền, thủ tục đơn giản, không cần thế chấp tài sản, giấy tờ tùy thân.
Người vay có thể thế chấp bằng hình ảnh nhạy cảm của mình cũng có thể được giải ngân.
Nhiều người vì cần tiền gấp để giải quyết công việc đã liên hệ và chấp nhận điều kiện của các đối tượng đưa ra.
Khi người vay quá hạn hoặc chưa kịp trả nợ, Ngọc và Quý đe dọa gửi hình ảnh nhạy cảm của họ cho người nhà nạn nhân và đăng lên mạng xã hội.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, các đối tượng thường cho vay các gói vay từ 5 triệu đồng đến 150 triệu đồng, lãi suất từ 180% đến 365% một năm. Từ năm
Năm 2018 đến nay, Ngọc và Quý đã cho rất nhiều người dân trên địa bàn vay với số tiền lên đến hàng tỷ đồng.
Một cái nhóm đối tượng Lương Minh Ngọc là dùng phương thức thủ đoạn là quảng cáo trên các trang mạng xã hội như Facebook, Zalo.
Thủ tục là nhanh gọn, mời chào người vay.
Thậm chí có một số người là còn là bị đối tượng yêu cầu là.
Dùng các ảnh nóng để được cho vay.
Nếu người vay mà chưa kịp để mà trả lại cho những đối tượng.
Thì là đối tượng dùng những ảnh nóng đó để tung lên mạng xã hội để đe dọa người vay.
Thời gian qua, Công an tỉnh Quảng Bình đã triệt phá nhiều băng ổ nhóm và xử lý nhiều đối tượng liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng trên địa.

Trước sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng chức năng.
Các đối tượng thường tìm cách biến tướng hoạt động này với thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt hơn nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
các đối tượng thường tìm cách biến tướng hoạt động này với thủ đoạn tinh vi sảo quyệt hơn nhằm qua mắt lực lượng chức năng

Để quảng cáo mời mọc người vay với thủ tục đơn giản, giải ngân nhanh nhưng lãi.
Cao. Vì vậy người dân cần tỉnh táo để không sập bẫy tín dụng đen, tránh những hệ lụy không đáng có.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành truy xét và làm rõ được đối tượng.
Là Trần Công Thẩm, 20 tuổi, trú tại huyện Đông Giang, tỉnh Quảng Nam, là thủ phạm đã gây ra vụ trộm đột nhập.
Vào kho vật tư trên địa bàn phường Khuê Trung trong một thời gian dài.
Cụ thể vào cuối tháng 9, Công an quận Cẩm Lệ nhận được tin trình báo của một chủ kho hàng.
Về việc bị mất trộm số lượng lớn tài sản là vật tư dùng cho thi công các hạng mục công trình viễn thông.
Thời điểm bị mất trộm cũng là lúc dịch bệnh diễn biến phức tạp, kho hàng không có người trông coi.
Chủ kho hàng cũng không biết bị mất lúc nào khiến cho việc điều tra gặp rất nhiều khó khăn.
Vào cuộc điều tra, công an quận đã xác định được Trần Công Thẩm tạm trú tại quận Sơn Trà là nghi phạm.
Qua đấu tranh, Thẩm thừa nhận đã nhiều lần đến khu vực kho để nhận vật tư cho nên biết rõ sơ hở.
Và nảy sinh ý định trộm cắp. Từ đầu tháng 6 cho đến thời điểm bị phát hiện, Thẩm thuê xe tải nhiều lần đột nhập.
Để lấy trộm vật tư trong kho đem đi bán lấy tiền trả nợ và tiêu xài. Tổng giá trị tài sản trộm cắp được lên đến hơn 40 triệu đồng.
Thẩm là đối tượng từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Công an thành phố Biên Hòa tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố các bị can là Nguyễn Ngọc Đức.
Sinh năm 1986, trú tại phường Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa về tội trộm cắp tài sản.
Các đối tượng là Huỳnh Di Quang sinh năm 1986 trú tại thành phố Biên Hòa và Đoàn Anh Vũ sinh năm 1984 trú tại thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Bị khởi tố về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Theo điều tra ban đầu, các đối tượng này vừa bị công an thành phố Biên Hòa bắt giữ vì có liên quan đến vụ trộm cắp xe mô tô của ông Võ Trọng Hiếu.
Sinh năm 1963, trú tại.
Khu phố 3 phường Quyết Thắng xảy ra vào chiều ngày 14 tháng 9 năm 2021.
Và trong vụ án này, đối tượng Đức là người trực tiếp đột nhập vào nhà ông Hiếu để trộm xe mô tô mang về nhà cất giấu.
Sau đó Quang chỉ dẫn cho Đức mang xe đến phòng trọ của Vũ tại khu phố 3 phường Bửu Hòa, thành phố Biên Hòa nhờ đem đi bán.
Khi Vũ và Lê Văn Dương hiện nay đang bỏ trốn, mang xe máy đến khu vực phường Thanh Bình, thành phố Biên Hòa tìm người tiêu thụ.
Thì bị người nhà của bị hại phát hiện nên đã chi hô.
Cùng với công an phường Thanh Bình bắt giữ.
Tuy nhiên vào chiều ngày 14 tháng 9, qua xét nghiệm sàng lọc, phát hiện cả bốn đối tượng trên đều dương tính với SARS-CoV-2.
Phải đưa đi cách ly để điều trị.
Thời gian vừa qua, mặc dù dịch bệnh Covid-19 lan rộng trên toàn cầu, nhưng tội phạm ma túy trong nước.
Đặc biệt là vùng dân tộc thiểu số và miền núi vẫn còn một số diễn biến phức tạp và tiềm ẩn nhiều yếu tố khó lường.
Vâng, do đó thì để đấu tranh hiệu quả cần phải.
Đẩy mạnh công tác vận động tuyên truyền, nâng cao nhận thức của người dân để công tác đấu tranh với loại tội phạm này của cơ quan chức năng thêm hiệu quả.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự tại huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh.
Thôn Co Sen, xã Hoành Mô, huyện Bình Liêu là thôn giáp biên giới, nhân dân trong bản 100% là người dân tộc Sán Chỉ, nhận thức còn hạn chế.
Thời gian qua, lực lượng công an huyện đã thường xuyên tổ chức những buổi tuyên truyền về những tác hại của ma túy như thế này.
Từ đó, nhận thức của người dân được nâng lên nhiều so với trước đây. Bà con đã có ý thức đề cao cảnh giác với ma túy và tội phạm ma túy.

thời gian qua lực lượng công an huyện đã thường xuyên tổ chức những buổi tuyên truyền về những tác hại của ma túy và tội phạm ma túy
Nhất là các loại ma túy mới. Thời gian qua, người dân trên địa bàn huyện đã cung cấp cho lực lượng công an hàng chục tin báo có giá trị liên quan đến an ninh trật tự cũng như các hoạt động liên quan đến tội phạm ma túy.
Lực lượng công an huyện Bình Liêu cũng tăng cường triển khai các biện pháp nghiệp vụ, đấu tranh phát hiện, bắt giữ đối với các đối tượng mua bán, sử dụng trái phép chân ma túy.
Trong năm 2021 này, chúng tôi đã triệt phá một chuyên án, bắt 4 đối tượng về hành vi tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy.
Và một vụ án bắt 4 đối tượng về hành vi chứa chấp sử dụng trái phép ma túy.
Đa phần các đối tượng mua ma túy hoặc tàng trữ ma túy là để sử dụng.
Và ma túy thì loại hình cái loại ma túy là ma túy đá.
Nguồn ma túy thì lấy ở các nơi khác, chứ không trên địa bàn này là cái nguồn cung ma túy trên địa bàn Bình Liêu không có.
Với những cách làm sáng tạo, sát thực tế tại Bình Liêu đã và đang triển khai như hiện nay.
Đó là làm tốt công tác tuyên truyền.
Kết hợp với việc nắm chắc địa bàn của lực lượng công an cơ sở.
Tin rằng tội phạm ma túy trong vùng dân tộc thiểu số và miền núi sẽ từng bước được ngăn chặn, đẩy lùi.